Trong 2 tháng qua, tốc độ tăng trưởng tín dụng của hệ thống ngân hàng bình quân đạt gần 1,2% một tháng.
Đây là mức tăng cao gần gấp đôi so với mức trung bình 9 tháng đầu năm.
Tăng trưởng tín dụng đến cuối tháng 9 năm nay mới đạt gần 6,1.
Trong khi tăng trưởng tín dụng riêng 2 tháng gần nhất là tháng 10 và tháng 11 đạt 2,30.
Mức này còn cao hơn cả mức bình quân tháng của cả năm 2019.
Xét riêng tại nhóm ngân hàng thương mại, mặc dù tăng trưởng tín dụng chung toàn ngành thấp hơn cùng kỳ.
Nhưng nhiều ngân hàng vẫn ghi nhận tăng trưởng tín dụng ở mức cao, thậm chí gần chạm trần cho phép.
Dự báo với xu hướng phục hồi tín dụng hiện nay, tăng trưởng tín dụng cả năm nay có thể đạt từ 9 đến 10%.